Theo thông tin vừa được Cục Quan hệ Lao động và Tiền lương Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra, mức thưởng Tết Nguyên đán năm nay bình quân vào khoảng một tháng lương, tương đương với hơn 6,7 triệu đồng một người.
Tổng hợp kết quả từ 40 tỉnh thành phố với gần 25.000 doanh nghiệp có báo cáo gửi về tính đến thời điểm này, mức này tăng hơn 7% so với năm ngoái, trong đó công ty cổ phần có vốn góp chi phối của nhà nước có mức thưởng cao nhất.
Kế đến là doanh nghiệp FDI, doanh nghiệp dân doanh và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 100% vốn nhà nước, mức thưởng cao nhất cho một cá nhân là 950 triệu đồng tại doanh nghiệp dân doanh hoạt động trong lĩnh vực sản xuất sản phẩm nhựa sinh học tại tỉnh Hải Dương.